Hiện nay Việt Nam đang có khoảng hơn 5.000 người chấn thương cột sống.
Chấn thương cột sống cũng là nguyên nhân khiến những người khuyết tật gặp khó khăn trong cuộc sống.
Và cần sự hỗ trợ từ cộng đồng xã hội.
Trong buổi tổng kết các hoạt động của cộng đồng người chấn thương cột sống tại thành phố Hà Nội.
Các đại biểu tham dự đã chia sẻ, năm 2019, cùng với cộng đồng người khuyết tật cả nước.
Người chấn thương cột sống đã nỗ lực hòa nhập cộng đồng bằng nhiều hoạt động ý nghĩa.
Tại Hà Nội, nhiều chương trình nhằm phát triển mạng lưới, tạo công ăn việc làm.
Cho người chấn thương cột sống đã tích cực được triển khai thực hiện.
Tuy nhiên, những người chấn thương cột sống đa số không có công ăn việc làm ổn định.
Do khả năng di chuyển, vận động, kinh tế chủ yếu phụ thuộc vào gia đình nên gặp rất nhiều khó khăn.
Cộng đồng người chấn thương cột sống bày tỏ mong muốn nhận được sự hỗ trợ của cộng đồng, xã hội.
Cùng các tổ chức để phát triển và mở rộng các mô hình, dự án đào tạo, dạy nghề.
Tiếp cận các nguồn vốn ưu đãi nhằm tạo thêm công ăn việc làm cho những người đồng cảnh.